Huyền, 15 tuổi, nhận ra mình có tình cảm với các bạn nữ từ 2 năm trước.
Là cô bạn có cá tính mạnh mẽ và độc lập.
Sự cởi mở trong giao tiếp cùng cơ hội tham gia nhiều dự án cộng đồng.
Khiến Huyền được dịp tiếp xúc với nhiều bạn bè mới.
Và kể từ đó, Huyền nhận thấy mình có xu hướng quan tâm và để ý đến các bạn nữ hơn.
Em là một bisexual, tức là một bạn, tức là người lưỡng tính á, tức là mình có thể thích được cả giới nam và giới nữ. Cái chuyện mà tự.
cái chuyện mà tự dưng đang ứng với lớp người đúng một cái
Tự dưng em thấy có cảm tính vào một bạn nữ cùng lớp.
Thế là mình thấy rất là bình thường.
Bác họ mới thấy em cắt quả đầu này, hồi đấy là cắt tóc ngắn rồi.
Xong rồi là bác bảo chứ trông mày cũng đẹp trai đấy, nhưng mà đừng có thích bọn đàn bà nhá.
Em biết trước là sẽ có những người sẽ nói những câu kiểu như thế, em biết chắc chắn là sẽ có.
Nhưng vấn đề là nói câu đấy rồi còn chớp.
Mặt bố mẹ em, trước mặt bao nhiêu người, tự dưng em cảm.
Kiểu một đôi chút gì đấy bị xúc phạm.
Theo Huyền chia sẻ, sự hiểu biết về giới tính và sự thay đổi của mình đến từ rất sớm.
Khi mẹ luôn đồng hành và chia sẻ về giới tính với em từ rất nhỏ.
Những ảnh hưởng này khiến em hơn ai hết hiểu về bản thân và làm chủ được những quyết định của mình.
Em là người dạy cho em cái này, dạy cho em về LGBT. Là thành ra là em cũng biết nó từ hồi còn khá là bé. Ra là từ em nhớ là khoảng bắt đầu từ lên lớp 1, lớp 2 gì đấy là mẹ bắt đầu có những cái bài giáo dục giới.

Thế giới ấy, là không chỉ có quan hệ giữa, mà em nói luôn, giữa dương vật và âm đạo.
Mà em đúng như là bạn ấy, kiểu chuyện gì em cũng có thể kể được.
Hay thậm chí là những cái câu chuyện vô cùng nhạy cảm nhá.
Tức là thậm chí là chuyện tình cảm của em từ xưa đến giờ.
những cái chuyện nhạy cảm như thế nào ấy em nói mẹ tất luôn
đúng là kiểu mẹ đúng dạng như một đứa bạn thân
mình nói chuyện cho dù là đôi khi đôi khi mà đúng là cũng có vấn đề là mình khác tuổi nhau
đôi khi cũng có bất đồng quan điểm

Vấn đề là mình khác tuổi nhau nên đôi khi cũng có bất đồng quan điểm, nhưng mà dù gì mẹ vẫn hiểu mình, mẹ vẫn chấp nhận những cái lời mà em nói và em vẫn bày tỏ được những cái lập trường của riêng mình.
Khác với Huyền, cậu bạn này đã phải mất 6 năm để có thể thú nhận với mẹ về giới tính thứ hai của mình.
Mẹ ạ, con muốn nói với mẹ một chuyện này.
Cái này không ngại.
Và không muốn nói trực tiếp.
Lần này con sẽ nói hết, nói cho bằng hết điều con đã giữ trong lòng 6 năm nay rồi.
Con là một người đồng tính.
Con lại có tình cảm với một người đàn ông.
Con có cảm giác cần một sự che chở.
Mặc dù đã có mẹ nhưng mẹ vẫn chỉ là mẹ thôi.
Nhà mình có hai mẹ con nên mẹ cũng không thể thay thế được bố.
Có mong chờ một sự che chở như một người con với người bố.
Con mong chờ từ lâu lắm rồi nhưng con vẫn không dám nói ra.
Bây giờ con thấy rất là thanh thản.
Cuối cùng, mẹ đã biết con người thứ hai của con.
Dù mẹ có chấp nhận hay không, con cảm thấy thoải mái hơn rồi.
Giai đoạn dậy thì cùng với sự phát triển về hình thể sẽ là đi kèm với sự thay đổi về tâm sinh lý.
Khi các em bắt đầu có sự hấp dẫn về giới tính.
Những khái niệm yêu, thích, kết bắt đầu được hình thành.
Khiến cho cảm xúc của trẻ rất nhạy cảm.
Cùng với những áp lực từ bài vở thi cử.
Dễ khiến trẻ gặp tình trạng rối loạn về tâm lý.
Nếu bố mẹ không thông hiểu được con, không làm bạn được với con.
Cô nghĩ là trong cái việc này chắc là cái phần lớn lỗi ở mình.
Bởi vì là mình đã không giữ được người cha cho con là cái thứ nhất.
Thứ hai là cái cách nuôi dạy của mình thiên về nữ tính nhiều quá.
Cho nên là có thể là đã làm cho cháu trở thành người đồng tính.
Một trong những cái vấn đề của cha mẹ của cả thế giới nói chung chứ không chỉ Việt Nam.
Là cái việc thiếu đi cái sự đồng hành với con từ lúc mà còn thơ bé tới lúc lớn.
Thiếu đi cái sự trao đổi thông tin.
Do đó nên cái lúc mà cần trao đổi thông tin.
Đặc biệt là lứa tuổi vị thành niên thì thường cái khoảng cách giữa cha mẹ với con rất là xa.
Do đó nên cái việc mà.
Nói chuyện giới tính với con cũng cảm thấy rất là khó khăn.
Bởi vì cái khoảng cách xa nó sẽ tạo ra cái sự ngại ngùng giữa cha mẹ với con cái.
Nên rất là khó trao đổi giới tính.
Cha mẹ luôn luôn phải nói với con về những vấn đề đấy.
Bởi vì khi mà chúng ta nói chuyện về giới tính với trẻ.
Thì nên bắt đầu từ rất sớm.
Nhưng mà cũng không có nghĩa là nếu đã không bắt đầu từ rất sớm thì thôi không nói nữa.
Mà giáo dục giới tính không phải lúc nào là sớm.
Bất cứ lúc nào cũng không có gọi là sớm cả.
Mà cũng không phải lúc nào là muộn.
Tức là khi mà chúng ta đã bỏ lỡ qua những cái cơ hội đấy.
Thì chúng ta bắt đầu bất cứ lúc nào cũng là kịp thời.
Nếu như bố mẹ có thể quan sát sự thay đổi về hình thể của con qua từng ngày.
Thì những chuyển biến trong tâm lý về xu hướng giới tính lại là thử thách lớn.
Đòi hỏi giữa bố mẹ và con cái phải có sự kết nối và làm bạn với nhau.
Ngoài gia đình.
Thì nhà trường có vai trò không nhỏ.
Trong quá trình thay đổi cả về thể chất và tâm lý ở trẻ.
Khi đây là môi trường trẻ tiếp xúc trong phần lớn thời gian.
Và phần lớn các mối quan hệ tình cảm đều nảy sinh trong môi trường này.
Thầy cô được kỳ vọng có thể vừa là người truyền đạt kiến thức.
Đồng thời nhận ra những thay đổi, chuyển biến về giới tính để định hướng kịp thời.
Ở cái độ tuổi này thì cái chuyện là các em có những cái thay đổi về mặt cơ thể.
Các em bước vào cái tuổi dậy thì các em có những cái về mặt tâm lý.
Là các em đã có những cái suy nghĩ và muốn thể hiện mình là người lớn.
Thế về mặt đấy là về mặt tâm lý.
Thế còn về mặt sinh lý thì cơ thể của các em cũng đã có những cái chuyển giao.
Và bước vào tuổi dậy thì, chính vì vậy cho nên là cái chuyện về rung động với lại những tình bạn khác giới là cũng đã có.
Và nếu như mà các em mà không có được một cái.
Nhận định đúng thì các em có thể dẫn đến là sẽ không biết bảo vệ bản thân.
Thì cái đó là cái mà một cái lời khuyên là các em nên phải chú ý để biết tự phòng và bảo vệ bản thân mình.
Đặc biệt là đối với các bạn nữ.
Thế và cái chuyện về tình cảm thì phải biết phân biệt rõ ràng và nên giữ ở một cái tình bạn đẹp trong sáng.
Ngoài ra, cũng cần lưu ý.
Bố mẹ và thầy cô.
Ngay từ những năm cấp 2.
Cần bắt đầu các bài học về tình yêu tình dục an toàn.
Bởi nhiều nghiên cứu cho thấy.
Trẻ có xu hướng quan hệ tình dục muộn hơn khi hiểu biết đầy đủ về tình dục an toàn.
Những thay đổi về giới tính ở mỗi trẻ là khác nhau.
Bố mẹ cần có sự chuẩn bị cả về tâm lý và kiến thức trước.
Để có thể chia sẻ với trẻ và giúp trẻ hiểu về bản thân.